Đây khi đang gạ chủ cửa hàng mua xe thì Nhân bị ông Đức trên đường đi tìm xe phát hiện được truy hô. Biết bị lộ, đối tượng.

trong điều tra ban đầu các đối tượng khai nhận khi các chủ vuông tôm có nhu cầu kéo tôm các đối tượng khai nhận khi các chủ vuông tôm có nhu cầu kéo tôm

trong điều tra ban đầu các đối tượng khai nhận khi các chủ vuông tôm có nhu cầu tôm
Trong khi các cơ quan chức năng vẫn chưa xác định việc để xảy ra tình trạng này trách nhiệm thuộc về ai.
Thì các điểm đón khách trái phép như thế này vẫn mặc nhiên tồn tại, gây mất trật tự an toàn giao thông trong địa bàn thành phố.
Sau đây là những thông tin về truy nã tội phạm do Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an cung cấp và dự báo thời tiết cho các vùng trên cả nước.
Ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, do ít chịu tác động của khối không khí lạnh.
Do có dãy Hoàng Liên Sơn chắn.
Nên một vài nơi thuộc khu vực Lai Châu, Điện Biên, nhiệt độ cao nhất vẫn tăng lên, đạt mức từ 24 đến 27 độ.
Sau đó từ khoảng ngày mùng 3 tháng 11, khi khối không khí lạnh bắt đầu suy yếu và lệch đông, thì nền nhiệt độ ban ngày có xu hướng tăng nhẹ.
Còn tại các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ, trời vẫn khá lạnh với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 22 đến 25 độ.
Trong khoảng ngày mai, khi khối không khí lạnh từ phía Bắc vẫn tiếp tục được bổ sung.
Vì vậy nên tại các tỉnh ở phía đông trời sẽ âm u nhiều mây, kèm theo mưa nhỏ, nên nhiệt độ vẫn tiếp tục giảm thêm.
Biên độ nhiệt giao động ngày đêm không chênh lệch quá nhiều, phổ biến từ 17 đến 26 độ.
Một số nơi thuộc vùng núi cao, nhiệt độ còn có thể dưới 17 độ.
Riêng Sapa, Lào Cai còn có thể hạ xuống dưới 10 độ.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế trong những ngày tới do ảnh hưởng của đới gió Đông Bắc kết hợp với địa hình.
Nên các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Huế vẫn tiếp tục có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Cần đề phòng mưa lũ ảnh hưởng đến an toàn hồ chứa, đặc biệt là tại các tỉnh từ Nghệ An xuống đến Thừa Thiên Huế.
Do mưa nhiều nên nền nhiệt độ tại khu vực này không quá cao, phổ biến từ 24 đến 27 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, thời tiết trong 3 ngày tới trời nhiều mây, có mưa, mưa vừa.
Phía Bắc có mưa to đến rất to, gió Đông Bắc cấp 3.
Cần đề phòng có gió giật mạnh trong cơn dông. Nhiệt độ ngày đêm dao động từ 22 đến 29 độ.
Khu vực Tây Nguyên, trong những ngày tới, mây thay đổi đến nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác.
Gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3, cần đề phòng có gió giật mạnh trong mưa rông.
Nhiệt độ cao nhất từ 26 đến 28 độ, về đêm sẽ hạ xuống còn từ 19 đến 22 độ.
Các tỉnh Nam Bộ trong chiều tối hôm nay đến ngày mai vẫn có nơi xảy ra mưa vừa, mưa to.
Vùng mưa nhiều sẽ tập trung tại các tỉnh ven biển thuộc miền Tây Nam Bộ.
Sau đó từ khoảng ngày mùng 2 tháng 11, mưa sẽ tạm thời giảm hơn về diện và lượng.
Nên nhiệt độ biến đổi không nhiều, cao nhất phổ biến từ 31 đến 32 độ.
Bản tin 113 online cập nhật ngày 31 tháng 10 đến đây là kết thúc.